Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Dương Thị Vinh, trú tại số 11 ngõ 7, đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn về tội vận chuyển ma túy trái phép.
Trước đó vào trưa ngày 11 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã phối hợp với công an phường Chi Lăng tổ chức bắt quả tang đối tượng Vinh tại một quán cà phê trên đường Hùng Vương, phường Chi Lăng.
Tang vật thu giữ trong túi xách của đối tượng gồm hai túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng.
Qua giám định kết luận đó là ma túy tổng hợp dạng đá có tổng trọng lượng gần 200 gram.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ đối tượng Vinh vận chuyển thuê số ma túy trên từ chợ Lũng Vài bằng tường Trung Quốc về Việt Nam.
Khi đang đợi giao hàng tại quán cà phê thì bị bắt giữ.
Được biết, đối tượng Dương Thị Vinh đã có một tiền án 15 năm tù về hành vi lưu hành tiền giả.